Tại thủ đô Phnom Penh, Đại sứ quán Việt Nam phối hợp với Hội Khmer Việt Nam tại Campuchia.
Đã tiến hành bàn giao 3 căn nhà mới dựng lại cho các gia đình gốc Việt bị hỏa hoạn.
Đại sứ Vũ Quang Minh cùng Chủ tịch Hội Khmer Việt Nam Châu Văn Chi và đại diện chính quyền địa phương.
Đã trao nhà mới được xây dựng với trị giá 150 triệu đồng từ nguồn tiền của các nhà hảo tâm.
Cùng một số quà tặng cho ba gia đình gốc Việt bị thiệt hại trong vụ hỏa hoạn.
Xảy ra vào hồi tháng 11 năm 2019 tại phường Svay Pạ, quận Rư Dây Keo, thủ đô Phnom Penh.
Chủ tịch Hội Khmer Việt Nam cũng đề nghị chính quyền địa phương, công an phường.
Cấp lại giấy tờ cho bà con bị hỏa hoạn đã làm cháy hết đồ đạc và giấy tờ của các gia đình.
Đại sứ Vũ Quang Minh biểu dương tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách.
Chung tay vì cộng đồng của các cá nhân và tập thể.
Mong bà con sớm ổn định cuộc sống, đóng góp vào sự phát triển của địa phương.